Biên Hòa. Liên quan đến vụ án này, Công an thành phố Biên Hòa cũng đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với 3 đối tượng gồm Ngô Đình Giang, Nguyễn Duy Kỳ, Mai Văn Căn để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong khi các nhân viên ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đang thực hiện giao dịch.
Thì một nam thanh niên đội mũ bảo hiểm trùm kín đầu, mặc áo khoác dạng áo mưa màu đỏ.
Cầm theo một khẩu súng ngắn đã đi vào phòng giao dịch uy hiếp nhân viên ngân hàng để cướp tiền.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Bảo Thắng đã tổ chức cuộc họp cung cấp thông tin về vụ cướp ngân hàng trên địa bàn.
Xảy ra vào ngày 13 tháng 6.
Trước đó vào khoảng 10 h 40 phút ngày 13 tháng 6, Công an huyện Bảo Thắng nhận được tin báo của người dân.
Tại phòng giao dịch Phú Xuân của ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Bảo Thắng.
Thuộc địa phận thôn Giao Bình, xã Xuân Giao, xảy ra một vụ cướp ngân hàng.
Trong khi các nhân viên đang thực hiện giao dịch thì xuất hiện một nam thanh niên dáng người gầy, cao khoảng 1m70.
Đội mũ bảo hiểm trùm kín đầu màu đen, mặc áo khoác dạng áo mưa màu đỏ, đeo găng tay, đi vào phòng giao dịch.
Cầm một khẩu súng ngắn uy hiếp nhân viên giao dịch để cướp tiền.
Khi bị bảo vệ của phòng giao dịch phát hiện, người này tay cầm súng nhanh chóng di chuyển ra phía ngoài.
Và điều khiển xe mô tô bỏ chạy.
Trước khi đi, đối tượng đã dùng súng bắn vào cửa kính của phòng giao dịch.
Lãnh đạo công an huyện Bảo Thắng đã chỉ đạo các lực lượng là xác lập chuyên án để tập trung lực lượng.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, kịp thời lần theo các dấu vết.
Và xác minh và điều tra làm rõ ngay từ lúc đầu và quyết liệt đấu tranh để làm rõ vụ án.
Đảm bảo sự bình yên cho dân trên địa bàn Hòa Thắng.
Ngay khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Lào Cai và Công an huyện Bảo Thắng đã nhanh chóng.
Triển khai các phương án khoanh vùng, xác định đối tượng và quyết tâm phá án trong thời gian sớm nhất.
Chỉ trong vòng 92 tiếng, chân dung đối tượng là Bùi Văn Dũng, sinh năm 1992.
Thường trú tại xã Quang Kim, huyện Bát Sát, đã được xác định chính xác.
Thời điểm gây án, Dũng đang là công nhân của nhà máy gang thép Việt Trung.
Tạm trú tại tổ dân phố số 3, thị trấn Tàng Lỏng.
Chúng tôi xác định là truy tìm thứ nhất là cái đặc điểm của đối tượng trước khi gây án.
Trong khi gây án và sau khi gây án, và đặc biệt là cái phương tiện nó sử dụng.
Thì báo cáo đồng chí là trong 5 ngày, từ ngày 13 đến ngày 17.
Trong 5 ngày ròng rã bằng các biện pháp và với quyết tâm phải điều tra làm rõ hung thủ.
Thì báo cáo các đồng chí là đến ngày 17 thì đã xác định được danh tính của đối tượng.
Do em nợ nần với số tiền khoảng xấp xỉ 200 triệu.
Và cuối tháng 5 thì em có đọc trên mạng xã hội một tin là.
Có một vụ cướp ở tại ngân hàng chi nhánh ở Phú Thọ.
Và từ đó là em với số tiền em nợ lần như thế là em nảy sinh ra ý định.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án đã lần theo dấu vết của đối tượng.
Khi đối tượng này lẩn trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và tiến hành tuyên truyền, vận động.
Đến chiều ngày 19 tháng 6, đối tượng Bùi Văn Dũng đã đến công an huyện Bảo Thắng đầu thú.
Khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, tiếp tục điều tra làm rõ.
Sử dụng những clip nhạy cảm để tống tiền người phụ nữ đã từng quan hệ.
Một đối tượng vừa bị công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình bắt quả tang.
Cụ thể, vào sáng ngày 25 tháng 6, Công an huyện Minh Hóa đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thái Cương.
Trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, hiện đang thường trú tại tiểu khu 1 thị trấn Quy Đạt.
Vì đã có hành vi đe dọa để chiếm đoạt tài sản của một người phụ nữ trú tại thị trấn Quy Đạt.
Do quen biết trên mạng xã hội, Cương và người phụ nữ này đã nảy sinh tình cảm.
Qua những lần quan hệ, Cương đã quay lại clip và sử dụng những clip này để tống tiền.
Khi đang thực hiện hành vi nhận 5 triệu đồng từ người phụ nữ tại một quán cà phê thì Cương đã bị công an bắt quả tang.
Cũng có hành vi dùng hình ảnh nhạy cảm để tống tiền nạn nhân, nhưng vụ việc tại Đắk Lắk lại có thủ đoạn tinh vi hơn.
Khi mà đối tượng là nam giới nhưng lại lập tài khoản mạng xã hội giả là nữ giới để kết bạn với những nam giới khác.
Rồi sau đó nhắn tin gửi hình ảnh sách qua lại, dụ dỗ họ gửi ảnh nóng của cá nhân cho mình.
Sau đó đe dọa để tống tiền.
Đối tượng này vừa bị công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vừa qua, Công an huyện Crong Park nhận được đơn của một nam thanh niên ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trình báo về việc mình có nhắn tin trao đổi hình ảnh nóng qua lại với một Yalo tên là Lê Duyên, có hình ảnh một cô gái.
Nhưng sau đó bị chủ tài khoản Yalo này nhắn tin đe dọa phải chuyển tiền cho người này.
Nếu không sẽ bị tung những hình ảnh nóng đó lên mạng xã hội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ trong thời gian ngắn.
Đội điều tra tổng hợp công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã bắt được đối tượng Lê Công Toàn, trú ở xã Ea Phê, huyện Crong Park.
Toàn khai nhận vào khoảng tháng 3 năm 2019, do cần tiền trả nợ vì thua cá độ bóng đá.
Nên đã lập một tài khoản Yalo có tên là Lê Duyên.
Sau đó Toàn gửi những hình ảnh sách của nữ giới cho họ, rồi dụ dỗ họ gửi hình ảnh sách của cá nhân cho mình.
Khi có những hình ảnh này, Toàn liền khống chế, ép buộc họ phải chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng đứng tên chị gái của mình.
Nếu không Toàn sẽ tung các hình ảnh sách đó lên mạng xã hội.
Do nhiều người sợ gia đình hay là bạn bè biết thì đã gửi tiền qua cho em bằng tài khoản ngân hàng Sacombank mang tên là Lê Thị Thành Duyên.
Do đó nhiều người đã chuyển cho em với số tiền là tổng cộng lên tới 13 triệu.
Qua vụ việc này thì cũng khuyến cáo là tất cả những người mà sử dụng các tài khoản Zalo, các mạng xã hội.
Thì hết sức là phải chú ý, đặc biệt là hạn chế hoặc là tuyệt đối.
Không được đưa những hình ảnh nhạy cảm của mình lên mạng xã hội.
Hoặc là không được nghe những lời dụ dỗ hoặc là kết bạn với những người lạ.
Rồi từ đó đưa những hình đó lên thì điều này sẽ rất là ảnh hưởng tới những cái quyền lợi danh dự.
Các đối tượng này sử dụng cái hình này là nhằm mục đích tống tiền hay còn gọi là cưỡng đoạt tài sản.
Tức là dùng ép buộc nếu không gửi tiền cho các đối tượng thì đối tượng sẽ tung cái hình này lên mạng.
Nhiều người là vì sự sợ đôi khi là danh dự của mình, sợ gia đình biết.
Nên là vẫn âm thầm và chấp nhận gửi tiền cho đối tượng.
Nên là cái việc này là mong các quần chúng nhân dân là cảnh giác.
Vì sợ ảnh hưởng tới danh dự uy tín, đã có nhiều nạn nhân phải gửi tiền cho Toàn.
Bước đầu công an huyện Crong Park đã xác định có 7 người là nạn nhân của Lê Công Toàn bị cưỡng đoạt tài sản. Để
Vụ án này đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Sau một thời gian tiến hành điều tra.
Thu thập tài liệu chứng cứ, cơ quan điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã phá thành công chuyên án.
Làm giả tài liệu cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu giả và buôn lậu.
Bắt giữ 9 đối tượng, thu giữ một số lượng tài tăng vật liên quan đến vụ án.
Vào cuối năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh xác định.
Có một đường dây làm, mua bán, sử dụng tài liệu giả và buôn lậu xe ô tô từ Lào về Việt Nam.
Với quy mô lớn thông qua các trang mạng xã hội.
Sau một thời gian điều tra, ngày 22 tháng 4.
Năm 2019, lực lượng cảnh sát điều tra phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành bắt giữ các đối tượng trong đường dây này.
Gồm Trịnh Sĩ Hùng và Nguyễn Kim Long.
Cùng ở Hương Sơn, Hà Tĩnh, Trần Quang Đông ở Long Thành, Đồng Nai.
Vì hành vi buôn lậu, làm giả giấy tờ của các cơ quan tổ chức.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an tiến hành bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Trú tại tỉnh Bắc Ninh, thành phố Hà Nội, thành phố Đà Nẵng và Quảng Trị.
Về hành vi làm giả tài liệu cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả cơ quan tổ chức.
Khởi tố ba đối tượng quê Bắc Ninh và tỉnh Khánh Hòa.
Để làm các bộ hồ sơ xe giả trong thời gian từ cuối năm hai nghìn.
Đông lên các trang mạng xã hội tìm hiểu và học cách làm giấy tờ giả.
Như đăng ký, đăng kiểm, tem kiểm định, giấy chứng nhận thế chấp tài sản ngân hàng.
Để hợp thức hóa xe ô tô biển Lào, xe trộm cắp, xe không rõ nguồn gốc.
Sau đó Đông mua các dụng cụ về chế tác ra các sản phẩm như thật để bán cho người có nhu cầu.
Với phương thức thủ đoạn đó, từ cuối năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Đông cùng đồng bọn đã làm giả trên 400 bộ giấy tờ.
Mỗi bộ bán từ 2,5 đến 3 triệu đồng, thu lợi hơn 300 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tạm giữ 26 chiếc xe ô tô các loại.
Trị giá trên 40 tỷ đồng, trên 201 biển kiểm soát ô tô, xe máy giả.
Mẫu con dấu, 30 mẫu phôi giấy phép lái xe.
Cùng các dụng cụ để sản xuất giấy tờ, biển kiểm soát và con dấu trên.
Hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng trong đường dây này.
Về các tội danh buôn lậu, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Để động viên kịp thời, vào sáng nay, Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tổ chức lễ trao thưởng cho các lực lượng tham gia phá án.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng là Kim Văn Minh và Kim Văn Nhất.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Vào ngày 28 tháng 5, kẻ gian đột nhập vào công ty cổ phần gạch Mentasa.
Thuộc khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
Trộm gần 3 tấn kim loại là thiết bị đã qua sử dụng.
Tổng giá trị thiệt hại khoảng hơn 20 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì.
Đã làm rõ Kim Văn Minh và Kim Văn Nhất.
Cùng chú tại huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chính là thủ phạm đã trộm cắp số thép trên.
Tại cơ quan công an, cả hai đối tượng khai nhận.
Lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý tài sản của công ty.
Minh và Nhất đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Ngoài vụ việc này, Minh và Nhất còn thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp khác.
Cũng tại công ty Tasa.
Thủ đoạn của các đối tượng này là trong quá trình làm việc.
Tại công ty lợi dụng sơ hở.
Sau đó ném các tấm kim loại ra ngoài tường rào.
Và dùng xe máy chở đi tiêu thụ.
Số tiền bán được cả hai mang đi trả nợ.
Và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Được biết, Nhất đã có một tiền án về tội đánh bạc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trần Thị Minh Trang.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại 30/8.
Bông Sao, phường 5, quận 8, tp Hcm.
Có nốt ruồi cách 2 cm.
Dưới trước cánh mũi phải.
Đối tượng Trần Thị Ngọc Thu.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại 3/140.
Ấp Đình, xã Tân Xuân.
huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới sau mép trái.
Và đối tượng Huỳnh Thị Ánh.
Sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại 17 trên 3.
Dương Tự Quán, phường An Lạc A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Có nốt ruồi cách 2 cm.
Dưới trước đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an